Một năm nọ, người dân làng Bích La không thấy rùa vàng nổi lên, nước trong hồ bỗng dưng bị đục. Và đúng vào năm đó, làng bị thiên tai hoành hành, lụt to, bão lớn, mùa màng thất bát. Sau lần đó, người dân làng Bích La đã tập trung về quanh hồ, tổ chức mở hội lớn tại đình làng, dâng hương, dâng hoa, đánh trống gõ mõ để cầu rùa vàng nổi lên. Nhưng nghe được lời khẩn cầu của người dân, thần Kim Quy đã xuất hiện giữa lòng hồ trong không khí nô nức, rộn rã, đèn đuốc sáng ngời, trống rong, cờ mở và tiếng reo hò vui mừng khôn xiết của mọi người. Kể từ đó, lễ cầu thần Kim Quy được lưu giữ cho đến tận ngày nay và đã trở thành một nét bản sắc rất riêng của người dân làng Bích La. Và đây là một hoạt động hết sức ý nghĩa đầu xuân mà có cái nét đặc sắc mà chỉ có lễ hội ở Bích La mới có. Thành ra là cái việc tổ chức phát triển cái lễ hội này lên, đó là một vấn đề cần quan tâm. Và trong năm 28 này, về phía huyện Triệu Phong thì chúng tôi đang tham mưu.
Để xây dựng hoàn thiện cái đề án phát triển lễ hội chợ Đình Bích La gắn với phát triển du lịch tại địa phương. Lễ hội chợ Đình Bích La là một lễ hội cổ truyền mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc, thể hiện rõ tinh thần nhân văn sâu sắc, đáp ứng nhu cầu sinh hoạt của đông đảo người dân.
Đây cũng chính là lễ hội nông nghiệp mang ý nghĩa tâm linh và là nét văn hóa dân gian tốt đẹp, mang đậm tính cộng đồng dân tộc.
Một mùa xuân nữa đã lại về với mảnh đất cố đô Huế. Những ngày này, bà con tại Thừa Thiên Huế đang nô nức vui Tết, đón xuân.
Để bảo đảm cho người dân vui Tết an toàn.
Cùng với lực lượng công an tỉnh, công an thành phố Huế đã thực hiện tốt kế hoạch triển khai lực lượng bảo đảm an ninh, trật tự cho các hoạt động vui chơi trong những ngày Tết.
Tết năm nay, thành phố Huế tổ chức nhiều hoạt động đón giao thừa. Vào lúc 0 giờ đến 0 giờ 15 phút, chương trình bắn pháo hoa tầm cao tại kỳ đài quảng trường Ngọ Môn.
Thăm và chúc Tết trước thời điểm giao thừa, các đồng chí lãnh đạo tỉnh, ban giám đốc công an tỉnh, thành ủy, ủy ban nhân dân thành phố Huế động viên và chỉ đạo công an thành phố Huế.
Trung lực lượng bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán. Tập trung các tuyến đường thường xảy ra tai nạn, các tuyến đường.
Trọng điểm cương quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm điều khiển xe mô tô chạy thành đoàn, chạy tốc độ lớn, lạng lách đánh võng, quẹt chân chống đường, gây mất trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội, gây nguy hiểm đến người và phương tiện tham gia giao thông.
Chủ động phân luồng, điều hòa giao thông, bố trí lực lượng tại các tuyến đường chính, cửa ngõ ra vào thành phố, giảm tải cho khu vực trung tâm.
Mục đích là nhằm để đảm bảo cho bà con nhân dân vui xuân đón Tết được an lành.
Dịp Tết, hàng nghìn người dân thành phố Huế và các huyện, thị xã lân cận đổ về các điểm biểu diễn nghệ thuật.
Để bảo đảm tốt an ninh trật tự, Công an thành phố Huế đã huy động lực lượng, phương tiện điều hòa giao thông, chống ùn tắc giao thông tại các tuyến đường trọng điểm trong thành phố.
Chúng tôi đã huy động tổng lực lượng, phương tiện và các biện pháp nghiệp vụ và tham mưu.
Cho cấp ủy chính quyền địa phương huy động cả hệ thống chính trị, đặc biệt là lực lượng công an, lực lượng bảo vệ dân phố đã tập trung 100% quân số đều xuống địa bàn.
Hiện trường để đảm bảo trật tự an toàn trên địa bàn thành phố Huế.
Có thể nói rằng đến giờ phút này, chúng tôi khẳng định rằng là tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Huế.
Đặc biệt là các cái điểm vui chơi cũng như tại Ngọ Môn là đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Và giúp cho bà con vui Tết.
Đón xuân. Song hành với nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Các lực lượng an ninh, hình sự, ma túy, cảnh sát quản lý hành chính đã phối hợp để kịp thời phát hiện.
Bắt giữ các đối tượng lợi dụng thời điểm đông người.
Nhân dân mất cảnh giác để thực hiện các hành vi như móc túi, cướp giật, buôn bán trái phép chất ma túy.
Nhằm ổn định tình hình giúp cho nhân dân yên tâm vui xuân đón Tết.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, để không bị động bất ngờ.
Xảy ra trong mọi tình huống.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm đã triển khai đầy đủ các nhiệm vụ.
Sẵn sàng chiến đấu với giặc lửa để bảo đảm an toàn tuyệt đối tính mạng và tài sản của nhà nước và người dân.
Trong dịp Tết Nguyên đán này.
Xuất phát từ yêu cầu thực tế với phương châm 4 tại chỗ.
Nhằm nêu cao tinh thần sẵn sàng chiến đấu của mỗi cán bộ, chiến sĩ đối với nhiệm vụ được giao.
Trong dịp Tết năm nay, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh đã lên kế hoạch từ rất sớm.
Để bố trí lực lượng, phân công nhiệm vụ, kiểm tra trang thiết bị vật tư, hậu cần kỹ thuật, v.v.
Trước, trong và sau Tết thì cảnh sát phòng cháy chữa cháy triển khai tất cả các đơn vị trực thuộc.
Tăng cường kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy đối với tất cả các cơ sở tập trung đông người.
Siêu thị, chợ đặc biệt.
Năm 2018 này quan tâm về cái vấn đề chung cư, nhà cao tầng để cho bảo vệ an toàn tuyệt đối.
Cho người dân cái thành phố của chúng ta một năm ăn Tết được vui vẻ, an lành và bình yên.
Tại các đơn vị chữa cháy chuyên nghiệp thuộc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố.
Hiện nay, mọi công tác sẵn sàng chiến đấu được thực hiện rất chặt chẽ, kỷ luật, nghiêm minh.
Các đồng chí được giao nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu, tư tưởng rất vui vẻ.
An tâm công tác và thấy được trọng trách và niềm vinh dự của mình.
Chúng tôi cố gắng hết sức để thực hiện tốt cái nhiệm vụ thường trực sân đấu để cho nhân dân vui Tết qua đây.
Thì chúng tôi cũng bỏ đi, gạt đi những cái tình cảm riêng tư của gia đình để chúng tôi cố gắng là hoàn thành.
Quyết tâm không để xảy ra cháy nổ trên địa bàn để chúng tôi quản lý cho an toàn.
Biết được trách nhiệm cũng như là nghĩa vụ của mình thì chúng tôi, tất cả chúng tôi đều luôn luôn sẵn sàng.
Thường trực sẵn sàng chiến đấu, đảm bảo tốt nhất khi mà có sự cố cháy nổ xảy ra.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra các cơ quan, doanh nghiệp, khu dân cư.
Đặc biệt xây dựng cùng cơ quan doanh nghiệp an toàn phòng cháy chữa cháy, khu dân cư.
Cơ quan doanh nghiệp, cơ sở an toàn phòng cháy chữa cháy, khu phố an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đã được cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố tập huấn nghiệp vụ, hướng dẫn phương án phòng cháy chữa.
Cháy đầy đủ nhằm đáp ứng tốt phương án chữa cháy tại chỗ. Với tinh thần sẵn sàng chiến đấu và
Chiến đấu thắng lợi trong mọi tình huống. Cán bộ và chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố.
Hồ Chí Minh sẽ lập được nhiều chiến công mới, tô thắm thêm truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tiếp nối chương trình, cộng đồng người Việt ở Pháp vui đón Tết.
Dấu ấn cải cách tư pháp nhìn từ công tác tranh tụng tại tòa.
Trong những ngày Tết cổ truyền của dân tộc, kiều bào người Việt tại các nước cũng đã tổ chức nhiều.
Hoạt động đón Tết, trong đó có Hội người Việt Nam tại Pháp. Hội vừa tổ chức chương trình đón Tết cổ truyền.
mậu tuất cho bà con hội vừa tổ chức chương trình đón tết cổ truyền mậu tuất cho bà con hội vừa tổ chức chương trình đón tết cổ truyền mậu tuất cho bà con

Mỗi dịp Tết đến xuân về, nhiều người Việt ở xa Tổ quốc lại xúc động rưng rưng vì không thể đón Tết tại quê nhà.
Tại Pháp, ngày Tết trùng vào ngày làm việc trong tuần và giao thừa ở đây cách tới 6 tiếng nên khó có thể hòa cùng không khí Tết ở Việt Nam.
Chính vì vậy, Tết cộng đồng ở Pháp thường diễn ra vào cuối tuần và là dịp để bà con tới ăn Tết chung.
Những bài ca điệu múa mừng đón xuân, ngợi ca đất nước được thể hiện bởi các nghệ sĩ của cộng đồng người Việt ở Pháp như Ái Xuân, Thanh Tâm, Hợp ca quê hương, nhóm thiếu nhi về nguồn.
Cũng trong hội Tết, đoàn nghệ sĩ từ thành phố Hồ Chí Minh đã thể hiện những tiết mục vui tươi, phấn khởi để bà con vơi bớt nỗi nhớ quê nhà. Cái tình cảm của một người xa quê đó thì lúc nào cũng đau đáu nhớ về quê nhà trong một cái ước mong là.
Có dịp được quây quần với quê hương, với Tổ quốc và với gia đình, ăn một cái Tết ấm tình của người con xa xứ.
Nhưng mà với cuộc sống của một người làm việc ở tại Pháp thì mỗi một năm tới độ xuân về, rất mong có dịp được trở về nhà, nhưng mà trở ngại vì nhiều lý do của gia đình và công việc.
Tết tại Paris trong sự nhớ nhà thật sự là bồi hồi và tha thiết mong được một lần đón xuân tại nhà ở Việt Nam.
Người lớn được tận hưởng không khí vui ngày Tết, gặp gỡ người quen, thưởng thức nghệ thuật, chào đón những nụ cười, những câu chúc tụng ngày đầu năm mới được bạn bè Pháp trân trọng.
Có thể nói văn hóa Việt Nam rất đặc sắc. Chồng tôi cũng là một người Pháp gốc Việt nên đã giúp tôi tìm hiểu được nhiều điều hay về văn hóa Việt như âm nhạc, ẩm thực.
Bà tôi cũng từng ở Việt Nam và có những tình cảm rất tốt đẹp về đất nước này. Những điều này đã khiến cho tôi càng thêm yêu mến con người, văn hóa Việt Nam.
Trong không gian sum vầy và ấm áp, cộng đồng người Việt chung niềm vui đi ăn Tết chung, mừng xuân mới và cả niềm tin về quê hương đất nước.
Đó là những hình ảnh đẹp của người Việt ở Pháp đón Tết cổ truyền được các thế hệ Việt kiều luôn gìn giữ.
Năm 2017 vừa qua, hệ thống tòa án trên cả nước đã rất nỗ lực trong việc thực hiện chức trách nhiệm vụ của mình, qua đó góp phần thực hiện tốt chủ trương cải cách tư pháp của Đảng và nhà nước ta.
Có thể nói cải cách tư pháp tại tòa đã thể hiện rõ nét nhất thông qua công tác tranh tụng tại tòa.
Mời quý vị cùng nhìn lại dấu ấn cải cách tư pháp trong năm 2017 qua phóng sự tiếp nối sau đây.
Theo Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình, trong năm 2017, ngành tòa án đã có nhiều thay đổi công tác xét xử, như áp dụng trang phục xét xử mới, mô hình xét xử mới.
Tòa đã điều hành phiên tòa theo tinh thần tranh tụng. Hội đồng xét xử và các thẩm phán đã thực hiện các quy định mới của luật.
Theo đó có nhiều chức năng mới được quy định cho hội đồng xét xử như quyền khởi tố bị cáo, bị can tại phiên tòa, kiến nghị xử lý cán bộ.

tòa đã điều hành phiên tòa theo tinh thần tranh tụng hội đồng xét xử và các thẩm phán đã thực hiện các quy định mới được quy định cho hội đồng xét xử
tòa đã điều hành phiên tòa theo tinh thần tranh tụng hội đồng xét xử và các thẩm phán đã thực hiện các quy định mới được quy định cho hội đồng xét xử

Tại một trường cấp 3 ở Florida khiến 17 người thiệt mạng đã tuần hành kêu gọi kiểm soát súng đạn ở Mỹ.
Điều đáng nói là đây không phải là lần đầu tiên diễn ra tuần hành kêu gọi kiểm soát súng đạn tại Mỹ.
Tuy nhiên, vì nhiều lý do nên chính quyền Mỹ đến nay vẫn chưa có biện pháp thắt chặt kiểm soát súng đạn ở nước này.
Việc kiểm soát súng đạn là vấn đề nhạy cảm gây chia rẽ trong chính giới Mỹ.
Và nước Mỹ đến nay cũng chưa có biện pháp kiểm soát súng đạn mạnh tay.
Hiện việc mua bán và sử dụng vũ khí tại nhiều bang ở Mỹ vẫn diễn ra.
Mà không cần thông qua bất kể sự rà soát nào về lý lịch cũng như tiền sử tâm lý.
Kể từ năm 1994 đến nay, Quốc hội Mỹ chưa thông qua một dự luật kiểm soát súng đạn có sức nặng nào.
Theo thống kê, trung bình 89 người chết mỗi ngày và 32.000 người chết mỗi năm vì bạo lực súng đạn ở Mỹ.
Năm 1990, khoảng 19% dân Mỹ phản đối việc kiểm soát súng chặt chẽ hơn.
Hiện nay khoảng 55% người dân Mỹ ủng hộ luật kiểm soát súng.
Vụ xả súng tại trường.
Cấp 3 ở bang Florida là vụ xả súng trường học đẫm máu thứ hai trong lịch sử Mỹ.
Theo thống kê, nước Mỹ đã phải đối mặt với tổng cộng 18 vụ xả súng trường học.
Chỉ trong chưa đầy 2 tháng đầu năm hai nghìn.
Những ngày này trên khắp đất nước Trung Quốc, người dân và du khách quốc tế.
Đang được đắm mình trong bầu không khí tưng bừng các hoạt động lễ hội chào đón Tết Nguyên đán.
Lung linh và huyền ảo nhất có thể kể đến lễ hội đèn lồng tại tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc.
Thu hút hàng chục nghìn lượt khách tham quan đến với lễ hội này.
Nói đến hội xuân ở Trung Quốc không thể không nhắc đến lễ hội đèn lồng.
Bởi vẻ đẹp quyến rũ mê hồn của nó.
Lễ hội đèn lồng Trung Quốc đã trở thành nét văn hóa truyền thống đặc sắc.
Không thể thiếu trong mỗi dịp Tết Nguyên đán.
Năm nay, lễ hội đèn lồng quốc tế Trung Quốc lần thứ 24 đã tưng bừng khai mạc.
Trong công viên rực rỡ ánh sáng muôn màu của thành phố Tự Cống, tỉnh Tứ Xuyên.
Thu hút sự tham gia của gần 50.000 lượt người đến với lễ hội đặc sắc này.
Đây là lần đầu tiên tôi đến với lễ hội đèn lồng.
Tôi rất vui và bất ngờ bởi chúng thật sự quá đẹp.
Có cả một biển người tham quan ở đây, rất đông.
Nhưng tôi vẫn rủ bạn bè và người thân đến đây để được chiêm ngưỡng những vẻ đẹp lung linh này.
Thành phố Tự Cống là một trong những chiếc nôi của lễ hội đèn lồng trên thế giới.
Đa số đèn lồng trong các lễ hội đèn lồng của Trung Quốc.
Đều do bàn tay các nghệ nhân tài hoa của thành phố tự cống.
lễ hội đèn lồng quốc tế trung quốc là một trong những chiếc nôi của lễ hội đèn lồng trên thế giới

Với sự tham gia của những nghệ nhân tài hoa khéo léo khác đến từ Hoa Kỳ, Pháp, Nhật Bản, Thái Lan, Đan Mạch, Philippines, Campuchia.
Trong đó có 130 bộ đèn lồng mang màu sắc và kích cỡ khác nhau.
Ghi dấu ấn đậm nét về văn hóa Trung Quốc đã gây ấn tượng mạnh mẽ cho du khách.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Và thay mặt cho những người làm chương trình, xin kính chúc quý vị khán giả có những ngày Tết vui vẻ, hạnh phúc bên người thân và gia đình.